Liên tiếp trong thời gian gần đây, khoa cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận và điều trị cho nhiều bệnh nhân bị ngộ độc nặng.
Vì sử dụng thuốc nam không rõ nguồn gốc để điều trị bệnh tiểu đường.
Đáng chú ý là trong thành phần của thuốc thì có chứa hoạt chất đã bị Bộ Y tế cấm lưu hành từ rất lâu.
Bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng sốc nặng, suy hô hấp tuần hoàn, tổn thương đa cơ quan và hiện phải thở máy.
Người nhà cho biết, bệnh nhân đã sử dụng thuốc nam không rõ nguồn gốc để điều trị bệnh tiểu đường trong một thời gian dài. Mua từ cái bà đó, người ta chế thuốc gia truyền, bán thuốc tiểu đường với thuốc thận. Chở đi qua bệnh viện, chở qua bệnh viện thì.
Chưa đầy một tuần đã có đến 3 bệnh nhân nhập viện Chợ Rẫy vì ngộ độc thuốc nam điều trị tiểu đường.
Theo các bác sĩ, trong thành phần của thuốc có chứa phenformin.
Một hoạt chất đã bị cấm lưu hành ở Việt Nam và nhiều nước trên thế giới. Tình trạng bệnh nhân vào viện, những bệnh nhân này vào.
Suy hô hấp tuần hoàn, trong tình trạng là khả năng tử vong rất là cao. Thì ở đây khoa thì mới nghi ngờ là những bệnh nhân này nó có một cái tình trạng ngộ độc cái thuốc tiểu đường, mà thông thường là những nhóm thuốc tiểu đường mà thuốc nam do bệnh nhân người ta tự ý người ta mua thuốc ở ngoài, hoặc là người ta đi Thái Lan để người ta mua thuốc người ta uống. Sau khi mình xét nghiệm, mình tầm soát các thuốc mình nghi ngờ ngộ độc.
Thì thấy hiện tượng là bệnh nhân ngộ độc cái nhóm thuốc Phenformin.
Mà cái nhóm thuốc này thì người ta đã một số nước đã người ta dừng sử dụng rồi.
Ta ngưng thông báo, ngưng sử dụng.
Tại nó gây ra hiện tượng là toan máu do tăng axit lactic máu.
2 ngày nay thì ở bệnh viện thì nhận thì dồn dập có nhiều ca.
Khoảng 2-3 ngày nay thì mình nhận được 3 ca.
Rất là nặng, trong nhập viện trong tình trạng là sốc nặng.
Huyết áp giảm rất là thấp.
Cần phải sử dụng cái thuốc vận mạch liều rất là cao.
Và trong tình trạng là suy tổn thương đa cơ quan.
Khuyến cáo người dân không nên tự ý dùng thuốc dù là bệnh gì.
Cần đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị khi có bệnh.